hội đồng xét xử tuyên phạt tuấn mức án tù trung thân
Các bị cáo về tội danh giết người, che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm. Bị cáo Phùng Mạnh Tuấn đóng vai trò cầm đầu trong vụ án. Hội đồng xét xử tuyên phạt Tuấn mức án tù chung thân. Các bị cáo còn lại gồm Phùng Đắc Tú bị tuyên phạt 20 năm tù.
Cộng với 2 năm 3 tháng tù của bản án cũ, tổng hợp hình phạt là 22 năm 3 tháng tù.
Đặng Quốc Tú tù chung thân, Nguyễn Văn Định 17 năm tù.
Nguyễn Văn Tình 16 năm tù và Nguyễn Văn Bính 9 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Anh Tuấn bị tuyên phạt 3 năm tù về tội.
Che giấu tội phạm và Nguyễn Duy Hiệp 2 năm 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Về phần dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho gia đình bị hại.
Số tiền hơn 240 triệu đồng và có trách nhiệm nuôi dưỡng hai con của bị hại đến khi 18 tuổi.
Số tiền 570.000 đồng một cháu một tháng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Vừa hoàn tất hồ sơ khởi tố đối với Lý Văn Dương.
Sinh năm 1980, trú ở bản Po Trà, xã Nậm Xe.
Huyện Phong Thổ về hành vi giết người.
Dương khai nhận vào khoảng 19 h ngày 1 tháng 7.
Dương cùng ông Lý Thanh Xuân, chú cùng địa phương, uống rượu tại lán ruộng nhà mình.
Đến 22 giờ, sau khi uống hết khoảng 2 lít rượu, ông Xuân không uống nữa, đứng dậy đi về.
Dương bắt ông Xuân ở lại uống tiếp.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Dương đã dùng thanh tre, đá đập vào đầu và trán ông Xuân.
Sau đó kéo xác ông Xuân xuống ruộng lúa mới cấy.
Lấy bùn đắp lên đầu và mặt ông Xuân.
Rồi bỏ về.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Sáng nay ngày 16 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích đối với bị cáo Lê Minh Thắng.
Sinh năm 1985, trú tại thôn 1, xã Long Hiệp, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, khoảng 22 h ngày 13 tháng 1.
Lê Minh Thắng nhờ anh Nguyễn Văn Cường ở cùng địa phương.
Chở đi từ thị trấn Long Hiệp lên ngã ba Thanh An, xã Thanh An, huyện Minh Long.
Thì gặp một nhóm thanh niên đang ở tại ngã ba.
Trong đó có Đinh Văn Biêu ở thôn Mai Lãnh Thương, xã Long Mai, huyện Minh Long.
Do có mâu thuẫn từ trước nên khi gặp Biêu.
Lê Minh Thắng yêu cầu anh Cường dừng xe và Thắng đã dùng gậy đánh vào mặt anh Biêu.
Làm anh Bill bị gãy xương mũi, thương tật 12%.
Căn cứ vào khoản 2, điều 104 Bộ luật Hình sự.
Tòa án Nhân dân huyện Minh Long đã tuyên phạt bị cáo Lê Minh Thắng 24 tháng tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích.
Còn tại Bắc Ninh, Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Đức Tuấn, 31 tuổi và Nguyễn Mạnh Quỳnh, 18 tuổi.
Cùng ở thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
trước đó ngày bảy tháng bảy hai nghìn mười năm
Tuấn cùng Quỳnh đến cửa hàng sửa điện thoại.
Trên địa bàn vờ sửa điện thoại để trộm cắp, lợi dụng chủ hàng cơ sở.
Tuấn đã trộm cắp một túi xách bên trong có tiền và tài sản trị giá hơn 2 triệu đồng.
Bị chủ nhà phát hiện chi hô, Tuấn đã cầm ngay con dao ở cửa hàng.
Chém vào mọi người hòng tẩu thoát.
Hành vi mang tính côn đồ của đối tượng đã làm 3 người bị thương.
Trong đó một người bị thương nặng.
Hiện cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ để tiếp tục khởi tố Nguyễn Đức Tuấn.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đã truy bắt được một nhóm đối tượng gây ra 3 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Vụ cướp giật xảy ra ngay tại đường Giải Phóng, trung tâm thị trấn Phước An.
Huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Chị Nguyễn Thị Bảy ở xã Ea Kênh, huyện Krong Pak khi đang dừng nghe điện thoại.
Thì bị hai đối tượng bất ngờ phóng xe máy đến áp sát cướp giật chiếc điện thoại rồi tẩu thoát. Ngay sau khi mà nhận được cái thông tin về cái vụ cướp giật tài sản xảy ra tại ngã tư đèn xanh đèn đỏ giữa E Dông và thị trấn Phước An á, thì lãnh đạo công an huyện đã triển khai ngay lực lượng xuống dưới hiện trường nắm bắt tình hình, rà soát cái đối tượng và cũng nhờ cái công tác tại hiện trường á, thì cũng ghi nhận được một số cái thông tin. Thì qua cái thông tin đó tiếp tục.

Bộ trong cái tổ án đó thì đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 ngày, công an huyện Krông Pắc đã làm rõ.
Bắt hai đối tượng gây án, đó là Lưu Đức Khoa ở xã Ea Phê, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk.
Và Nguyễn Ngọc Thanh Long ở phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng khai nhận.
Do lười nhác lao động, lại mê chơi game online và muốn nhanh chóng có tiền tiêu xài.
Nên đã rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của chúng là chạy xe máy dò la trên đường, hễ thấy ai đeo hay mang túi xách.
Cầm nghe điện thoại di động sơ hở là lập tức áp sát cướp giật.
Với thủ đoạn đó, Khoa và Long đã gây ra 3 vụ cướp giật điện thoại và túi xách của những người đi đường.
Khoa là đối tượng đã có một tiền án 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Mới ra tù từ tháng 9 năm 2014, đến nay lại tiếp tục tái phạm.
thủ đoạn của chúng là chạy xe máy dò la trên đường hễ thấy ai đeo hay mang túi sách
cầm nghe điện thoại di động sơ hở là lập tức áp sát cướp giật
Một phút lơ là của chúng ta là đối tượng nó giật tài sản và nó chạy, lấy mất.
Cho nên là chúng ta nên đề cao tinh thần cảnh giác.
Tốt hơn hết là tài sản chúng ta phải để trong một cái vị trí nó kín đáo và an toàn.
Thời gian qua, tình trạng cướp giật tài sản của người đi đường tái diễn khá phức tạp.
Trong đó nhiều vụ xảy ra một phần là do sự lơ là, sơ hở, thiếu cảnh giác của các chủ tài sản.
Qua những vụ việc như trên, mong mọi người dân cần lưu tâm nâng cao cảnh giác.
Ngày 15 tháng 7.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các đối tượng.
nguyễn văn tuyên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
nguyễn hữu dũng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
hoàng văn hiễu sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
quảng văn long sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
lê nhất anh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
lê văn chính sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
nguyễn văn minh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trương Văn Tâm sinh năm 19.
Và Nguyễn Sinh Tùng, sinh năm 19.
Cùng trú tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng trên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Bắt quả tang khi đang đánh bài ăn tiền.
Tại một lò giết mổ gia súc trên địa bàn thị xã Gia Nghĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ bài tây.
Gần 28 triệu đồng cùng nhiều tang vật liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an thị xã Gia Nghĩa tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo sẽ là thông tin về những đối tượng tội phạm ma túy sa lưới pháp luật.
Tại Nghệ An và Thái Nguyên.
Hôm qua 15 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng Lô Thị Thanh, sinh năm 1990.
Chú bản Muồng, xã Châu Kim, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu 53,1 gam heroin.
Đối tượng bị bắt quả tang tại nhà nghỉ Hòa Lâm.
Khối 4 thị trấn Diễn Châu.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ một gói heroin có trọng lượng 53,1 gram.
Thanh khai nhận đã mua số heroin này của một người Lào.
Và đưa về địa bàn Diễn Châu để tiêu thụ.
Được biết, Lô Thị Thanh trước đây đã có tiền án 9 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và mới ra tù chưa được một năm.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng và tiến hành khởi tố đối tượng trước pháp luật.
Còn tại Thái Nguyên, khoảng 13 h ngày 13 tháng 7 vừa qua.
Tại khu vực xóm Vải, xã Hóa Thượng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Đặng Đình Cường sinh năm 2000.
Và Chu Văn Lai sinh năm 1965, cùng chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 36,98 gam heroin.
Hai đối tượng khai nhận buổi sáng cùng ngày.
Cả hai đi từ huyện Đại Từ xuống Đồng Hỷ để mua ma túy trên với giá 20 triệu đồng.
Khi đang trên đường về thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Chiều qua 15 tháng 7, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã thụ lý vụ án.
Và tạm giữ đối tượng Hoàng Văn Dụ, sinh năm 1988, có hộ khẩu thường trú.
Tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi giao cấu với trẻ em.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hoàng Văn Dụ khai nhận khoảng tháng 3.
Đối tượng có làm quen với cháu T sinh ngày 29 tháng 6 2002 tại Phú Thọ.
Qua mạng internet và thường xuyên liên lạc với cháu T qua các trang mạng xã hội.
Sau nhiều lần hẹn T xuống Hà Nội gặp nhưng không được gia đình T cho phép.
Ngày 6 tháng 7, đối tượng đã bắt xe đi Phú Thọ gặp Tê và rủ Tê về Hà Nội chơi.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, đối tượng đưa cháu T đến một nhà nghỉ trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Và thực hiện hành vi giao cấu với cháu T.
Ngày 13 tháng 7.
Đối tượng đưa cháu T về nhà thì bị bố cháu T bắt gặp và đưa đến cơ quan công an trình báo.
Hiện Công an quận Hoàng Mai tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, ngày hôm qua 15 tháng 7.
Những người biểu tình phản đối chính sách thắt lưng buộc bụng ở Hy Lạp.
Đã ném hàng chục quả bom xăng vào lực lượng cảnh sát bên ngoài trụ sở Quốc hội.
Vài giờ trước khi diễn ra cuộc bỏ phiếu quan trọng về thỏa thuận cứu trợ mới.
Được biết, cảnh sát đã đáp trả bằng đạn hơi cay.
Khiến hàng trăm người bỏ chạy tại quảng trường trung tâm Syntagma.
Đây là một trong những vụ bạo lực nghiêm trọng nhất trong vòng hơn 2 năm qua ở quốc gia Nam Âu này.
Trước đó, hàng nghìn người đã xuống đường tại Athens tham gia những cuộc tuần hành hòa bình.
Để phản đối thỏa thuận cứu trợ mới.
Thỏa thuận này cứu Hy Lạp khỏi bị phá sản.
Nhưng sẽ áp đặt thêm những biện pháp khắc khổ đối với đất nước vốn đã lún sâu vào khủng hoảng này.
Chỉ trong tuần qua, các lực lượng an ninh Pháp đã ngăn chặn thành công.
Nhiều vụ tấn công khủng bố đã được lên kế hoạch cẩn thận.
Trong bối cảnh nước Pháp vẫn đối mặt với nhiều nguy cơ an ninh.
Kể từ sau vụ xả súng tại tòa soạn tạp chí Charlie Hebdo hồi tháng 1 vừa qua.
Tuyên bố của Tổng thống Hollande được đưa ra cùng lúc Bộ trưởng Nội vụ Pháp.
Bernard Cazeneuve thông báo lực lượng an ninh Pháp.
Vừa phá một âm mưu tấn công có liên quan tới các phần tử thánh chiến.
Nhằm vào các căn cứ quân sự của Pháp.
Theo đó, ngày 13 tháng 7, ngay trước lễ kỷ niệm 226 năm Quốc khánh Pháp.
Cơ quan tình báo Pháp đã bắt giữ 4 người trong độ tuổi từ 16 đến 23.
Có kế hoạch tiến hành các vụ tấn công khủng bố vào tháng 1.
Nhóm người này cũng dự định tới tham chiến tại Syria.
Ông Kazener cũng cho biết lực lượng an ninh đã nhận diện.

Người thường trú tại Pháp được cho là có liên quan tới các nhóm thánh chiến.
Trong đó 500 người đã từng tham gia các nhóm Hồi giáo vũ trang ở Syria và Iraq.
Trong ba vụ tấn công do nhóm phiến quân Hồi giáo cực đoan Boko Haram.
Đồng loạt tiến hành vào ngày 15 tháng 7 tại khu vực Đông Bắc Nigeria.
Theo giới chức địa phương, lực lượng Boko Haram đã dựng rào chắn.
Trên đường quốc lộ bên ngoài làng Gamdu, tấn công nhiều lái xe, làm hơn 20 người thiệt mạng.
Sau đó nhóm phiến quân tiến đến Gamdu và thiêu rụi nhiều nhà cửa.
Trong khi đó, gần thị trấn Baga, Boko Haram đã tấn công những người dân vừa trở về nhà.
Sau khi đi lánh nạn, các tay súng đã phục kích và phóng hỏa một phương tiện.
Sát hại 8 trong số các hành khách trên xe.
Tại thị trấn Damasak, Boko Haram cũng phóng hỏa nhiều nhà cửa và xả súng bừa bãi.
Người dân địa phương cho biết.
Đã tìm thấy 5 thi thể trong khu vực bị thiêu rụi.
Hơn 660 người đã bị Boko Haram sát hại trong hơn một tháng qua.
Các cuộc tấn công cho thấy nhóm phiến quân này tiếp tục là mối đe dọa.
Đối với an ninh Nigeria cũng như khu vực.
Khu vực Bắc Bộ, do có mưa nên nhiệt độ giảm đáng kể.
Trời mát mẻ hơn rất nhiều so với những ngày vừa qua.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Mưa tập trung nhiều ở các tỉnh phía Bắc.
Khu vực cần đề phòng có tố lốc xoáy, gió giật mạnh trong cơn dông.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở những nơi có địa hình sung yếu.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm, phổ biến chỉ từ 30 cho đến 33 độ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong hôm nay kéo dài trong 3 ngày tới.
Trời có mưa, đặc biệt vùng núi sẽ còn xuất hiện mưa dông với lượng khá.
Thời điểm chiều tối và rạng sáng, mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Nắng nóng chấm dứt trên khu vực.
Do có mưa, người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Ở những nơi có địa hình dốc đứng và nền đất yếu.
Nên nhiệt độ 3 ngày tới dịu mát với nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến chỉ từ 29 cho đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của dải mây rông.
Ở phía Bắc nên trời cũng sẽ nhiều mây hơn.
Nắng nóng sẽ thu hẹp dần phạm vi và cường độ.
Từ chiều tối nay đến 3 ngày tới, ở các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Sẽ có mưa rào và dông do ảnh hưởng của dải mây rông ở phía Bắc.
Cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ từ 32 cho đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới.
Không có nhiều thay đổi so với những ngày trước đó.
Khi trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ phổ biến dao động từ 32 cho đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 17 đến ngày 19, mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ, thời tiết ở khu vực vẫn phổ biến.
Ngày có nắng gián đoạn, chiều tối hình thành mây rông.
Cho mưa rào và rải rác tới nhiều nơi.
Cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông.
Nên nhiệt độ trong những ngày tới khá ổn định, phổ biến chỉ từ 30 cho đến 33 độ. Thưa quý vị và các bạn, bản tin 113 online trưa nay của
Truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.